Ngày hôm qua, thì khoảng 100.000 người Israel đã đổ xuống đường phố ở thành phố Tel Aviv để biểu tình phản đối kế hoạch cải cách nền tư pháp của chính phủ mới.
Hàng nghìn người tại các thành phố khác như là Haifa, Jerusalem, Beersheba và Moedin cũng xuống đường hưởng ứng các cuộc biểu tình này.
Những người biểu tình đã diễu hành qua các tuyến phố lớn và tập trung trước tòa nhà liên cơ quan chính quyền Tel Aviv.
Cảnh sát đã phải huy động nhiều lực lượng để đảm bảo an ninh.
Đây là lần thứ ba trong vòng chưa đầy 3 tuần qua thì người dân Tel Aviv và nhiều địa phương khác đã tổ chức biểu tình phản đối kế hoạch cải cách ngành tư pháp.
Người dân lo ngại việc trao quá nhiều quyền lực cho các nghị sĩ quốc hội, đồng nghĩa với việc tước bớt quyền lực và tính độc lập của tòa án tối cao sẽ làm thay đổi trật tự dân chủ ở Israel.
Tuy nhiên, đến nay chưa có dấu hiệu cho thấy là chính phủ của Thủ tướng Benjamin Netanyahu sẽ lùi bước hay nhượng bộ.
Liên minh cầm quyền mong muốn đưa dự luật này ra biểu quyết tại Quốc hội lần đầu tiên trước ngày 1 tháng 2 tới.